Thưa quý vị, hướng tới kỷ niệm 76 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, ngày hôm nay Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến thăm tặng quà các thương bệnh binh đang được chăm sóc điều trị tại Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Duy Tiên và Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
thưa quý vị hướng tới kỷ niệm bảy mươi sáu năm ngày thương binh liệt sĩ ngày hôm nay thiếu tướng lê văn tuyến thứ trưởng bộ công an đã đến thăm tặng quà các thương bệnh binh đang được chăm sác điều trị tại trung tâm điều dưỡng thương binh duy tiên và trung tâm điều dưỡng thương binh kim bảng tỉnh hà nam
Và nhân dân luôn ghi nhớ công lao của các anh hùng liệt sĩ, các thương bệnh binh đã cống hiến máu xương vì sự nghiệp giải phóng dân tộc. Mong muốn các thương bệnh binh tiếp tục phát huy ý chí, bản lĩnh kiên cường, luôn luôn lạc quan, yêu đời, sống vui, sống khỏe, là tấm gương sáng cho thế hệ trẻ noi theo.
Nhân dịp này, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Bộ Công an Lê Văn Tuyến đã trao tặng quà Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Duy Tiên và Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Kim Bảng Hà Nam với tổng trị giá hơn 100 triệu đồng.
Công an tỉnh Hà Nam trao tặng quà hai trung tâm với tổng giá trị hơn 20 triệu đồng. Đây là những tình cảm, việc làm thiết thực của Bộ Công an và cán bộ chiến sĩ Công an Hà Nam trong công tác đền ơn đáp nghĩa.
Cũng nhân dịp này, đoàn công tác của Bộ Công an do Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã đến thăm tặng quà Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Nho Quan, tỉnh Ninh Bình.
Hiện nay, Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Nho Quan đang quản lý, nuôi dưỡng, điều trị, phục hồi chức năng và thực hiện các chế độ chính sách cho 146 thương bệnh binh, đối tượng chính sách.
Trong đó có 68 thương bệnh binh nặng, 24 người bị nhiễm chất độc hóa học, 54 bệnh nhân xã hội.
phát biểu tại buổi tập
Tại buổi thăm, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, đồng chí Thứ trưởng đã ân cần thăm hỏi sức khỏe, động viên các thương bệnh binh, người có công với cách mạng, đối tượng chính sách đang điều trị tại trung tâm.
Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh, Đảng, Nhà nước và nhân dân ta cũng như lực lượng công an nhân dân luôn biết ơn công lao to lớn của các thương binh, bệnh binh, những người có công với cách mạng, với sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.

Ngay tại Hà Nội, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an đã tiếp Thứ trưởng Bộ Nội vụ và Truyền thông Nhật Bản Nagakawa Takamoto.
Nhân dịp ngài Thứ trưởng và đoàn công tác của Bộ Nội vụ và Truyền thông Nhật Bản sang Việt Nam tham gia sự kiện triển lãm về phòng cháy chữa cháy do Việt Nam tổ chức.
Tại buổi tiếp, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long khẳng định Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan hữu quan Nhật Bản đã và đang duy trì quan hệ hợp tác thiết thực có hiệu quả.
Đặc biệt, giữa hai bên đang thúc đẩy hoàn thiện các thủ tục, triển khai dự án đầu tư nâng cao năng lực phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cho lực lượng công an Việt Nam.
Để thúc đẩy hai cơ quan ngày càng hợp tác phối hợp, nâng cao năng lực ứng phó, xử lý thảm họa thiên tai, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đề nghị thời gian tới.
Hai bên tăng cường hoạt động trao đổi đoàn cấp cao và chia sẻ thông tin, kinh nghiệm về quản lý nhà nước trên lĩnh vực phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tác chiến phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trên không, trên biển tại các khu vực địa hình phức tạp, khó tiếp cận, ứng phó với thảm họa thiên tai, biến đổi khí hậu.
Tăng cường tổ chức nhiều hơn nữa các chương trình đào tạo tập huấn, nâng cao năng lực phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cho cán bộ công an Việt Nam.
Tiến tới tổ chức các hoạt động diễn tập chung giữa lực lượng hai bên trong ứng phó xử lý các thảm họa thiên tai diễn ra trên quy mô rộng, địa hình phức tạp.
Đóng góp tích cực hiệu quả, thúc đẩy mối quan hệ giữa Bộ Công an Việt Nam với Bộ Nội vụ và Truyền thông Nhật Bản nói chung, với các cơ quan hữu quan Nhật Bản nói riêng.
Qua đó góp phần phát triển quan hệ hợp tác tốt đẹp giữa hai quốc gia.
Trong khuôn khổ triển lãm quốc tế về kỹ thuật và phương tiện phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ và thiết bị an ninh an toàn bảo vệ năm 2023.
Vào sáng nay, Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ phối hợp với các đơn vị liên quan tổ chức hội nghị đối thoại với doanh nghiệp, Hiệp hội Doanh nghiệp về phòng cháy chữa cháy.
Đây là dịp để Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ và các cơ quan quản lý nhà nước lắng nghe, đối thoại về các khó khăn vướng mắc từ phía các doanh nghiệp.
Đặc biệt là những kiến nghị, đề xuất, những sáng kiến kinh nghiệm để Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ tham mưu Bộ Công an đề xuất Chính phủ có giải pháp hỗ trợ, tháo gỡ khó khăn vướng mắc trên tinh thần hỗ trợ tối đa cho các doanh nghiệp.
Để vừa thúc đẩy doanh nghiệp phát triển nhưng phải đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy và chấp hành nghiêm chỉnh quy định của pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Các nhóm vấn đề liên quan đến thẩm duyệt, nghiệm thu, kiểm định phương tiện, quy định sử dụng các vật liệu xây dựng chống cháy, sơn chống cháy và việc áp dụng quy chuẩn 06/2022 về an toàn cháy cho nhà và công trình đã được làm rõ, trao đổi cụ thể.
Trong đó có các điều kiện chuyển tiếp khi thực hiện áp dụng các quy chuẩn mới.
Nguyên tắc hồ sơ thiết kế xây dựng đã được góp ý hoặc thẩm duyệt về phòng cháy chữa cháy bởi cơ quan quản lý nhà nước có thẩm quyền.
Trước khi quy chuẩn này có hiệu lực thì tiếp tục thực hiện theo hồ sơ thiết kế đã được góp ý hoặc thẩm duyệt với sự hướng dẫn của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Đến nay đã tháo gỡ khó khăn vướng mắc cho gần 10.000 cơ sở trên toàn quốc.
Thưa quý vị, hôm nay kỷ niệm 61 năm ngày truyền thống lực lượng Cảnh sát Nhân dân Việt Nam.
Trên chặng đường ấy, lực lượng cảnh sát nhân dân đã lập nên vô vàn chiến công xuất sắc, được Đảng, Nhà nước tặng thưởng nhiều phần thưởng cao quý.
Trong đó có một huân chương sao vàng, 12 tập thể cá nhân được tặng huân chương Hồ Chí Minh, hàng trăm tập thể cá nhân được phong tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân và nhiều phần thưởng cao quý khác.
Được sinh ra tại thời điểm bước ngoặt quan trọng nhất của lịch sử đất nước, cảnh sát nhân dân là cảnh sát của dân.
Vì dân, được nhân dân tin yêu, bao bọc, che chở. Trung thành, tận tụy, được tôi rèn trong mọi gian nan thử thách, các thế hệ cảnh sát nhân dân vẫn đang nối tiếp nhau vun đắp truyền thống cao đẹp, xứng đáng là tấm khiên thép của Đảng, là quả đấm thép trong cuộc chiến không khoan nhượng với tội phạm.
Chữ vàng, Cảnh sát Việt Nam mưu trí, dũng cảm, vì nước vì dân, quên thân phục vụ đã được Chủ tịch Hội đồng Nhà nước Võ Chí Công tặng lực lượng Cảnh sát Nhân dân tại lễ kỷ niệm 30 năm ngày truyền thống.
Cảnh sát nhân dân, một bộ phận cấu thành hết sức quan trọng và luôn gắn liền với những trang sử hào hùng vẻ vang của Công an Nhân dân Việt Nam, của dân tộc, của cách mạng và sự phát triển của đất nước, cuộc sống bình yên của nhân dân.
61 năm truyền thống, lực lượng cảnh sát nhân dân đã dày công xây dựng, chiến đấu, trưởng thành, phát triển lớn mạnh, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Cảnh sát của chúng ta là cảnh sát nhân dân, cho nên là ngay từ khi ra đời.
Cho đến đặc biệt là ngày 20 tháng 7 năm 1962, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã ký cái lệnh công bố pháp lệnh Cảnh sát nhân dân Việt Nam.
Thì cái phương châm là dựa vào dân và hoạt động vì nhân dân có thể nói là một cái phương hướng rất là lớn, nội dung chính trong hoạt động của lực lượng công an dân nói chung và cảnh sát dân nói riêng.
Đảng, Nhà nước và nhân dân luôn luôn chăm lo, xây dựng và tin tưởng rằng lực lượng cảnh sát nhân dân sẽ hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Vì cuộc sống bình yên, ấm no, hạnh phúc của nhân dân, vì sự hùng cường, thịnh vượng của đất nước chúng ta.
Hơn 50.000 vụ phạm tội về trật tự xã hội, hơn 20.000 vụ phạm tội về kinh tế, hơn 34.000 vụ phạm tội vi phạm pháp luật về kinh tế, ma túy, tham nhũng, buôn lậu, môi trường, sử dụng công nghệ cao, thụ lý điều tra hơn 100.000 vụ án các loại là kết quả trung bình mỗi năm gần đây lực lượng cảnh sát nhân dân điều tra khám phá.
Tỷ lệ điều tra khám phá các loại án hình sự đạt trên 85%, án rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng đạt trên 90%.
Để thực hiện được sứ mệnh đó, lực lượng công an nhân dân không chỉ là những tấm gương quên mình vì cuộc sống bình yên, mà ở đó để bảo vệ danh dự, bảo vệ tính thượng tôn pháp luật, lực lượng công an nhân dân đã nhìn thẳng vào sự thật, có các biện pháp chủ động phòng ngừa, chấn chỉnh sai phạm.
Ngay sau đây, biên tập viên Thu Hương sẽ có phần trình bày cụ thể về nội dung này. Mời quý vị cùng theo dõi.
Thưa quý vị, sau hơn một năm thực hiện, Nghị quyết 12 của Bộ Chính trị đã và đang có sức lan tỏa sâu rộng, tạo chuyển biến mạnh mẽ trong nhận thức và hành động đối với mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Mục tiêu xây dựng lực lượng công an nhân dân trong giai đoạn hiện nay không chỉ là đề cao tinh thần trách nhiệm đối với mỗi cán bộ chiến sĩ công an phải thật sự trọng dân, gần dân, lúc dân cần, lúc dân khó có công an, sẵn sàng chiến đấu, chấp nhận hiểm nguy.
Hy sinh vì cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân, mà còn giáo dục chính trị tư tưởng, nâng cao tính tự soi, tự sửa trong mỗi cán bộ chiến sĩ, góp phần xây dựng bộ máy Bộ Công an thật sự trong sạch, vững mạnh.
Ngày 12 tháng 4 năm 2023, cuốn sách Danh dự là điều thiêng liêng, cao quý nhất được giới thiệu, phát hành và tổ chức tuyên truyền rộng rãi trong cán bộ chiến sĩ công an.
Cuốn sách do Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an chủ trì.
Trực tiếp chỉ đạo nội dung là Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã tiếp tục khẳng định sự quan tâm sâu sắc đối với công tác Đảng và công tác xây dựng lực lượng.
Nếu như thanh bảo kiếm không sắc, lá chắn không vững thì không bảo vệ được Đảng, bảo vệ chế độ, bảo vệ nhân dân.
Nên cuốn sách này nói về rất nhiều vấn đề, nhưng cái cốt lõi nhất là nói về cái đạo đức của người công an.
Phải giữ được cái danh dự là điều thiêng liêng.
Điều Bác Hồ dạy công an nhân dân, lời huấn thị của đồng chí Lê Duẩn chỉ biết còn Đảng thì còn mình.
Và lời căn dặn của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, danh dự là điều thiêng liêng, cao quý nhất.
Đã trở thành kim chỉ nam để mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân tự soi, tự sửa.
Xứng đáng là lực lượng vũ trang nòng cốt, tiên phong, gương mẫu, trách nhiệm trước Đảng, trước nhân dân.
Tạo ra sức mạnh vững vàng.
Không bị sa ngã trước sự mua chuộc, quyến rũ của các phần tử xấu, lợi ích nhóm.
Trong thời gian qua liên quan đến lực lượng an ninh điều tra đã thụ lý.
Thì có những vụ trong đó có cả những án về giết người, rồi là những án về tham nhũng.
Một số vụ án khi thụ lý thì các đối tượng đã đưa ra những cái giá để mua chuộc cán bộ chiến sĩ.
Với giá hàng chục tỷ đồng để có thể bỏ qua cho hành vi của mình.
Tuy nhiên thì với bản lĩnh chính trị vững vàng thì những điều đó không khuất phục được những cán bộ chiến sĩ của chúng tôi.
Cùng với công tác giáo dục chính trị tư tưởng, trong lực lượng công an nhân dân, kỷ luật, kỷ cương, điều lệnh là nền tảng xây dựng lực lượng công an vững mạnh toàn diện.
Điều này được xác định là nhiệm vụ quan trọng, thường xuyên, liên tục nhằm thực hiện hóa các mục tiêu của nghị quyết 12 đã đề ra.
Để công tác điều lệnh đi vào nền nếp, các đơn vị trong công an nhân dân.
Thường xuyên quán triệt, thực hiện nghiêm túc, gắn trách nhiệm liên đới với chỉ huy cấp đội, lãnh đạo phụ trách đối với phần việc, công việc của mình.
Đội điều lệnh bán chuyên trách tổ chức thường xuyên định kỳ đột xuất kiểm tra các đội để kịp thời phát hiện các sai phạm.
Để uốn nắn, chỉnh sửa và xem xét đánh giá phân loại cán bộ, xem xét thi đua hàng tháng đối với tập thể và cá nhân có biểu hiện vi phạm.
Thực tế đã chứng minh, có chấp hành nghiêm điều lệnh, thực hiện nghiêm quy chế, lãnh đạo đơn vị có gương mẫu, công bằng, cán bộ có trách nhiệm.
Thì nội bộ mới đoàn kết, mệnh lệnh chỉ huy mới được thực hiện nghiêm túc, hiệu quả.
Cùng với đó, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trong cán bộ chiến sĩ một cách công khai minh bạch trong lực lượng công an nhân dân thời gian qua.
Cũng cho thấy tinh thần thượng tôn pháp luật, không có vùng cấm, không có ngoại lệ, tạo sức răn đe, cảnh tỉnh rất lớn, được nhân dân hoan nghênh, đánh giá cao và đồng tình ủng hộ.
Ngày 26 tháng 6 năm 2023, những hình ảnh trộm dê của dân được lan truyền và gây bức xúc trong dư luận.
Ngày 27 tháng 6 năm 2023, Giám đốc Công an thành phố Hà Nội đã ký quyết định.
Tước danh hiệu công an nhân dân đối với ba cán bộ công an thị trấn Đại Nghĩa, huyện Mỹ Đức do có hành vi vi phạm pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội cũng ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội trộm cắp tài sản, tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ.
Như vậy, chỉ trong vòng 24 giờ, vụ việc đã được xác minh và ra quyết định xử lý. Mấy cái đồng chí này là con sâu bỏ dầu nồi canh thôi, nhưng mà không xử lý là không được, phải xử lý nghiêm. Thế mà tôi cho rằng là xử lý ba đồng chí này thì nó sẽ có tác dụng là răn đe cho toàn quân, đồng thời cũng là một cái thông điệp gửi đến toàn dân là đồng chí nào có công thì sẽ được khen thưởng, và đồng chí nào mà vi phạm dứt khoát là sẽ bị xử lý, không.
Câu chuyện tại Mỹ Đức chỉ là một ví dụ điển hình thể hiện rõ sự quyết liệt đấu tranh chống sai phạm, tiêu cực, không có vùng cấm ngay trong nội bộ Công an Nhân dân.
Các cái hành động dũng cảm của các cán bộ chiến sĩ hoặc là thậm chí của người dân cũng đều được lãnh đạo bộ.
các hành động dũng cảm của các cán bộ chiến sĩ hoặc là thậm chí của người dân cũng đều được đánh giá
Tuy nhiên, việc chủ động phòng ngừa vi phạm mới là điều quan trọng nhất.
Trong đó, công an các đơn vị đặc biệt chú trọng công tác tự thanh tra, kiểm tra, tự giám sát của cấp ủy, đơn vị cơ sở.
Để kịp thời phát hiện từ sớm, từ xa những sai phạm ở đơn vị mình, chấn chỉnh ngay từ khi mới manh nha.
Bám sát vào cái chủ trương của Bộ Công an cũng như chỉ đạo của Công an thành phố Hà Nội.
Tại Công an quận Hà Đông chúng tôi thì cũng thường xuyên tiến hành công tác tự kiểm tra.
Giám sát cũng như là công tác siết chặt kỷ luật kỷ cương, nâng cao văn hóa ứng xử trong cán bộ chiến sĩ.
Bên cạnh công tác phòng ngừa sai phạm, Đảng ủy, Ban chỉ huy Công an quận chúng tôi cũng thường xuyên chăm lo đến đời sống của cán bộ chiến sĩ.
Luôn luôn xác định cán bộ là trung tâm, là đối tượng chăm lo của công tác xây dựng lực lượng.
Để động viên khích lệ cán bộ chiến sĩ làm tốt nhiệm vụ của mình.
Bằng việc xây dựng bộ máy công an trong sạch, vững mạnh đã góp phần làm nên những kết quả quan trọng trong 6 tháng đầu năm 2024.
Toàn lực lượng đã điều tra, làm rõ gần 19.000 vụ phạm tội về trật tự xã hội, phát hiện gần 3.000 vụ.
Hơn 4.500 đối tượng phạm tội về trật tự quản lý kinh tế, tham nhũng, đảm bảo tiến độ, mục tiêu, yêu cầu các nhiệm vụ được giao trong đề án 06 của chính phủ.
Đã trình Quốc hội xem xét thông qua hai dự án luật.
Tăng cường gần dân, sát dân. Tất cả đã tạo nên những hình ảnh đẹp và niềm tin vững chắc trong lòng nhân dân.
Quyết tâm thực hiện cho bằng được lời thề vì nước quên thân, vì dân phục vụ. Còn Đảng thì còn mình, danh dự là điều thiêng liêng, cao quý nhất.

quyết tâm thực hiện cho bằng được lời thề vì nước quân thân vì dân phục vụ con đảng thì con mình danh dự là điều thiêng liêng cao quý nhất